Sáng sớm nay ngày 2 tháng 7 trên phố Hàng Bông, Hà Nội, một căn nhà bất ngờ bị đổ sập khiến cho nhiều người dân chung quanh rất hốt hoảng.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, sau lưng tôi là hiện trường của vụ sập nhà sáng nay.
Căn nhà bị sập là căn nhà số 56 phố Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, bất ngờ đổ sập vào lúc 7 giờ 45 phút sáng nay.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng thì người dân bắt đầu thấy nhà có dấu hiệu bị nghiêng.
Và lập tức thông báo cho các cơ quan chức năng đến hiện trường phong tỏa ngôi nhà.
Sau đó thì đến khoảng 7 giờ 45 thì căn nhà đổ sập.
Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 đã sử dụng xe cẩu để tháo dỡ phần bị sập.
Và theo ghi nhận cho đến thời điểm hiện tại thì không có thiệt hại nào về người.
Được biết, tầng 1 của căn nhà bị sập là cửa hàng bán đồ thể thao.
Hiện tại thì phố Hàng Bông cả hai chiều hướng ra phố Đinh Tiên Hoàng và Nguyễn Trãi.
Thì đều đang bị phong tỏa và tạm thời không lưu thông được.
Bên cạnh đó thì cả dọc dãy phố Hàng Bông hiện tại thì cũng đang bị mất điện.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin đến quý vị khán giả trong những bản tin tiếp theo.